Quan điểm và nghệ thuật trọng dụng nhân tài của Chủ tịch Hồ Chí Minh trong xây dựng chính quyền cách mạng và kháng chiến kiến quốc.
Của Phó Giáo sư Tiến sĩ Văn Tất Thu, nguyên Thứ trưởng Bộ Nội vụ. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Sau khi Cách mạng tháng 8 thành công, nhà nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa ra đời, nhiệm vụ quan trọng và cấp bách hàng đầu.
Là phải xây dựng, củng cố và bảo vệ chính quyền cách mạng. Cùng với việc đập tan bộ máy và loại bỏ đội ngũ quan lại của chính quyền cũ.
Phải thiết lập ngay bộ máy và đội ngũ cán bộ công chức của chính quyền cách mạng, chính quyền của nhân dân.
Đồng thời phải bắt tay vào xây dựng và kiến thiết nhà nước dân chủ nhân dân.
Để xây dựng và kiến thiết đất nước vừa thoát ra khỏi ách thống trị của thực dân Pháp, cần phải có nhân tài.
Nhận thức rõ vị trí, vai trò của nhân tài đối với sự nghiệp xây dựng và bảo vệ chính quyền cách mạng và kháng chiến kiến quốc.
Ngày 4 tháng 10 năm 1945, với bút danh Chiến Thắng, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã đăng trên báo Cứu Quốc số 58 bài.
Thiếu óc tổ chức, một khuyết điểm lớn trong các ủy ban nhân dân.
Trong bài viết này, song song với việc.
Phê bình nghiêm khắc các khuyết điểm lớn của Ủy ban nhân dân các cấp.
Đó là bệnh lộn xộn, thiếu tổ chức, làm việc không có nguyên tắc, nề nếp, phân công trách nhiệm không rõ ràng.
Bố trí cán bộ sai, cán bộ năng lực yếu.
Người đã chỉ ra biện pháp khắc phục là cần phải có óc tổ chức, cần phải sử dụng, trọng dụng nhân tài.
Người nhấn mạnh, việc dụng nhân tài ta không nên căn cứ vào những điều kiện quá khắt khe.
Miễn là không phản lại quyền lợi.
Dân chúng không là Việt gian, thân Pháp, thân Nhật, có lòng trung thành với Tổ quốc là có thể dùng được.
Tài to ta dùng làm việc to, tài nhỏ ta cắt làm việc nhỏ.
Ai có năng lực về việc gì, ta đặt ngay vào việc ấy.
Đây chính là quan điểm tư tưởng sử dụng, trọng dụng nhân tài của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đó là sự kế thừa phương sách dụng nhân như dụng mộc của ông cha ta trong lịch sử.
Ngày 14 tháng 11 năm 1945.
Chủ tịch Hồ Chí Minh đã viết bài Nhân tài và Kiến quốc đăng trên báo Cứu Quốc.
Người chỉ rõ, nay muốn giữ vững nền độc lập, chúng ta phải đem hết lòng hăng hái vào kiến quốc.
Kháng chiến phải đi đôi với kiến quốc, kiến thiết cần có nhân tài.
Nhân tài nước ta dù chưa nhiều lắm, nhưng nếu chúng ta khéo lựa chọn, khéo phân phối, khéo dùng.
Thì nhân tài ngày càng phát triển, càng thêm nhiều.
Người kêu gọi.
Chúng tôi mong rằng đồng bào ta ai có tài năng và sáng kiến lại sẵn lòng hăng hái giúp ích nước nhà.
Thì xin gửi kế hoạch rõ ràng cho chính phủ.
Chúng tôi sẽ nghiên cứu kế hoạch ấy một cách kỹ lưỡng, có thể thực hành được thì thực hành ngay.
Quan điểm, tư tưởng trọng dụng nhân tài của Chủ tịch Hồ Chí Minh một lần nữa được nhấn mạnh trong bài viết.
Tìm người tài đức đăng trên báo Cứu Quốc ngày 20 tháng 11.
Trong bài viết này, người khẳng định.
Nước nhà cần phải kiến thiết, kiến thiết cần phải có nhân tài.
Trong số 20 triệu đồng bào chắc không thiếu người có tài, đức.
E vì chính phủ nghe không đến, thấy không khắp đến nỗi những bậc tài đức không thể xuất thân.
Khuyết điểm đó tôi xin thừa nhận.
Nay muốn sửa đổi điều đó và trọng dụng những kẻ hiền năng.
Các địa phương phải lập tức điều tra nơi nào có người tài đức.
Có thể làm được những việc ích nước lợi dân thì phải báo cáo ngay cho chính phủ biết.
Quan điểm nhất quán của Chủ tịch Hồ Chí Minh về vai trò to lớn của nhân tài.
Và việc trọng dụng những người có tài có đức cho sự nghiệp kiến thiết đất nước là rất quan trọng.
Bài viết Nhân tài và Kiến quốc cũng như bài Tìm người tài đức của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Như các chiếu cầu hiền của các bậc minh vương các triều đại phong kiến tiến bộ của nước ta trong lịch sử.
Nhờ có quan điểm và tư tưởng.
Trọng dụng nhân tài, Chủ tịch Hồ Chí Minh và chính phủ đã thu hút được rất nhiều người có tài đức.
Vào sự nghiệp kiến quốc và bảo vệ đất nước ngay từ những ngày đầu vô cùng khó khăn của chính quyền cách mạng.
Đặc biệt, tháng 10 năm 1947, khi chiến dịch Thu Đông năm 1947 đang diễn ra ác liệt.
Khi trong bộ máy chính quyền cách mạng, trong Ủy ban kháng chiến hành chính các cấp.
Nhiều cán bộ mắc khuyết điểm trầm trọng về lề lối làm việc và thiếu trách nhiệm với dân.
Vi phạm những chuẩn mực đạo đức của người cán bộ.
Công chức, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã viết cuốn sách Sửa đổi lối làm việc, ký tên tác giả X, Y, Z.
Trong cuốn sách này, người phê bình nghiêm khắc các khuyết điểm của cán bộ chính quyền các cấp.
Chỉ ra các nguyên tắc và biện pháp khắc phục, đồng thời chỉ ra vai trò to lớn của cán bộ.
Của việc tuyển chọn, đánh giá và trọng dụng nhân tài.
Là lãnh tụ cách mạng, là người khai sinh ra chính thể Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa.
Chủ tịch Hồ Chí Minh luôn thấm nhuần tư tưởng.
Một khi đã có đường lối cách mạng đúng đắn thì cán bộ là khâu quyết định.
Người viết, muôn việc thành công hay thất bại đều do cán bộ tốt hoặc kém.
Cán bộ là cái gốc của mọi công việc.
Quan điểm đó của Chủ tịch Hồ Chí Minh chính là quan điểm về con người.
Với tính chất vừa là chủ thể, vừa là mục tiêu, là động lực của cách mạng.
Đó là biểu hiện cụ thể của quan điểm lấy dân làm gốc.
Để giành độc lập tự do cho dân tộc.
Mà cả cuộc đời người phấn đấu hy sinh.
Từ nhận thức sâu sắc về vị trí, vai trò của cán bộ nói chung.
Của những cán bộ có tài đức nói riêng.
Chủ tịch Hồ Chí Minh chỉ ra rằng.
Đảng cần phải đào tạo bồi dưỡng cán bộ.
Phải biết đánh giá, lựa chọn, sử dụng, trọng dụng đúng cán bộ.
Phải trọng nhân tài, phải trọng cán bộ.
Trọng mỗi một người có ích cho công việc chung của chúng ta.
Trọng dụng, sử dụng đúng nhân tài là vấn đề cực kỳ quan trọng.
Trong phương sách dùng người.
Trong tác phẩm Sửa đổi lối làm việc.
Chủ tịch Hồ Chí Minh chỉ rõ.
Nếu người có tài mà dùng không đúng tài của họ.
Cũng không được việc.
Nếu cất nhắc không cẩn thận.
Không khỏi đem người chỉ nói mà không làm vào địa vị lãnh đạo.
Như thế rất có hại.
Người phê phán.
Thường chúng ta không biết tùy tài mà dùng người.
Thợ rèn thì bảo đi đóng tủ.
Thợ mộc thì bảo đi rèn dao.
Thành thử hai người đều lúng.
Người chỉ ra tác dụng to lớn của việc bố trí sử dụng trọng dụng đúng nhân tài.
Phải biết dụng nhân như dụng mộc.
Phải biết tùy tài mà dùng người sẽ thành công.
Lãnh đạo khéo thì tài nhỏ có thể hóa thành tài to.
Lãnh đạo không khéo thì tài to cũng hóa ra tài nhỏ.
Đó chính là nghệ thuật dùng người.
Nghệ thuật sử dụng trọng dụng nhân tài của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Ngay từ ngày đầu xây dựng chính quyền cách mạng và kháng chiến cứu quốc.
nghệ thuật dùng người
Nghệ thuật dùng người của Chủ tịch Hồ Chí Minh là ở chỗ khéo dùng cán bộ.
Khéo dùng lãnh đạo để tài nhỏ hóa tài to.
Khéo ở đây không có nghĩa là vỗ về nuông chiều cán bộ.
Ưa dùng những người nhát gan dễ bảo, đập đi hò đứng.
Những bà con, anh em, bạn bè quen biết.
Những người tính tình hợp với mình.
Những kẻ khéo nịnh hót mình.
Khéo ở đây chính là nghệ thuật dùng người biết cất nhắc.
Sử dụng đúng người đúng việc.
Dùng người đúng việc đúng chỗ.
Biết tùy tài mà dùng người.
Khéo ở đây chính là ở chỗ khiến cho cán bộ.
Cả gan nói, cả gan đề ra ý kiến.
Có gan phụ trách, có gan làm việc.
Nghệ thuật dùng người, trọng dụng nhân tài của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Còn thể hiện ở tinh thần độ lượng vĩ đại.
Chí công vô tư khi đánh giá sử dụng trọng dụng cán bộ.
Trọng dụng nhân tài và đặc biệt ở tài năng thuyết phục.
Cảm hóa, thu phục những người lầm lỗi.
Có khuyết điểm về với mình.
Về với chính quyền cách mạng.
Để giúp họ tiến bộ.
Biết sử dụng những người trái chính kiến với mình.
Để thêm bạn bớt thù cho dân, cho nước.
Quan điểm nghệ thuật trọng dụng nhân tài của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Được minh chứng bằng những việc làm cụ thể.
Sau khi nước nhà giành được độc lập.
Người đã trân trọng mời những trí thức nhân sĩ nổi tiếng.
Những người có phẩm chất đạo đức tốt.
Có trình độ năng lực.
Có kỹ năng trong quản lý điều hành bộ máy công quyền.
Tham gia vào các cơ quan của chính phủ.
Của các bộ ngành, của ủy ban hành chính.
Ủy ban hành chính kháng chiến các cấp.
Động viên họ mang hết tài năng, tâm huyết và kinh nghiệm.
Cống hiến cho sự nghiệp xây dựng.
Bảo vệ chính quyền cách mạng và kháng chiến kiến quốc.
Trong số đó có nhiều vị là đại quan của nhà nước phong kiến cũ như.
Bùi Bằng Đoàn, Phan Kế Toại, Vi Văn Định, Phạm Khắc Hòe.
Có người là nhân sĩ nổi tiếng.
Những bậc đại khoa như Huỳnh Thúc Kháng, Nguyễn Văn Tố.
Có nhiều người trí thức Tây học nổi tiếng như.
Vũ Đình Hòe, Nguyễn Văn Huyên.
Những tư sản dân tộc yêu nước như.
Ngô Tử Hạ, Trịnh Văn Bính, v v.
Vì đại nghĩa dân tộc được Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Và nhân dân tin tưởng trọng dụng.
Họ đã vượt qua được các mặc cảm phức tạp.
Nhiệt tình cống hiến cho sự nghiệp kháng chiến kiến quốc.
Nhờ biết sử dụng, trọng dụng những người có tài năng, đức độ.
Chủ tịch Hồ Chí Minh và chính phủ lâm thời.
Chính phủ Liên hiệp kháng chiến.
Trong điều kiện cực kỳ khó khăn.
Thù trong giặc ngoài.
Lại thiếu kinh nghiệm quản lý điều hành đất nước.
Nhưng trong một thời gian ngắn.
Đã xây dựng và ban hành được hệ thống thể chế.
Kiến tạo được bộ máy.
Quy tụ và tập hợp được đội ngũ cán bộ công chức.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ xây dựng.
Bảo vệ chính quyền cách mạng và kháng chiến kiến quốc.
Trong lịch sử chính phủ.
Lịch sử nền công vụ nước nhà.
Sự kiện nhân sĩ Huỳnh Thúc Kháng.
Được Chủ tịch Hồ Chí Minh mời giữ chức.
Bộ trưởng Bộ Nội vụ từ tháng 3 năm một nghìn chín trăm bảy mươi.
Là một minh chứng điển hình về quan điểm.
Tài năng, nghệ thuật trọng dụng nhân tài.
Của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
theo thỏa thuận ngày hai mươi ba tháng mười hai năm một nghìn chín trăm bốn mươi năm
1945 giữa Việt Minh và các đảng đối lập.
Cùng tham gia xây dựng chính phủ kháng chiến.
Thì người đứng đầu hai bộ quan trọng là.
Bộ Nội vụ và Bộ Quốc phòng.
Phải là nhân sĩ trung lập.
Chủ tịch Hồ Chí Minh đã quyết định.
Mời cụ Huỳnh Thúc Kháng từ Trung Bộ.
Ra Hà Nội nhận chức Bộ trưởng Bộ Nội vụ.
Thay đồng chí Võ Nguyên Giáp.
Cụ Huỳnh Thúc Kháng là một chí sĩ yêu nước tiền bối.
Là bậc đại khoa có danh vọng và uy tín lớn lao.
Việc cụ Huỳnh Thúc Kháng tham gia chính phủ.
Và giữ chức Bộ trưởng Bộ Nội vụ.
Vừa giúp cho chính phủ có thêm một nhân sĩ.
Tài năng đức độ. Do đó, củng cố thêm.
Sự ủng hộ mạnh mẽ của quần chúng nhân dân.
Và uy tín của chính phủ được tăng thêm.
Trên cương vị Bộ trưởng Bộ Nội vụ.
Cụ Huỳnh Thúc Kháng đã không quản tuổi cao.
Cống hiến hết sức mình cho dân, cho nước.
Tích cực tham gia vào các hoạt động quan trọng của chính phủ.
Cụ Huỳnh Thúc Kháng chỉ đạo đổi mới tổ chức.
Và phương thức làm việc của Bộ Nội vụ.
Ban hành nhiều nghị định, thông tư hướng dẫn.
Để hoàn thiện cơ cấu tổ chức.
Và hoạt động của chính quyền cách mạng.
Từ ngày 31 tháng 5 đến 21 tháng 10 năm 1975.
Cụ đã được Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tin cậy trao trọng trách ký các công văn thường ngày.
Và chủ tọa các phiên họp của Hội đồng Chính phủ.
Trên cương vị này, cụ đã hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Xứng đáng với sự tin cậy của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Và lòng trông đợi của nhân dân.
Thể hiện lập trường kiên định, thái độ kiên quyết của cụ.
Trong việc đấu tranh với âm mưu chống phá sự nghiệp kiến quốc.
Của các đảng phái phản động.
Việc sử dụng ông Phạm Khắc Hòe.
Cũng là một ví dụ điển hình.
Minh chứng cho tài năng thu phục.
Những công chức có trình độ năng lực.
Có hạnh kiểm tốt của chính quyền cũ.
Vào làm việc cho chính quyền cách mạng.
Của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Ông Phạm Khắc Hòe là một nhân sĩ tiến bộ.
Từng giữ chức đồng lý văn phòng của vua Bảo Đại.
Sau khi được mời làm việc.
Trong tinh thần đoàn kết chân thật, giản dị.
Với các chiến sĩ cách mạng tại cơ quan Bộ Nội vụ.
Đã kiên định, tận tâm, tận lực công tác.
Hoàn thành nhiệm vụ Chính phủ và Bộ Nội vụ giao phó.
Chính nhân sĩ tiến bộ Phạm Khắc Hòe sau này.
Trong hồi ký của mình đã viết.
Sau 20 năm chìm đắm trong vũng bùn hôi tanh.
Của chính quyền thực dân phong kiến.
Tôi vô cùng phấn khởi được góp phần nhỏ bé của mình.
Vào việc xây dựng cơ cấu chính quyền ruột thịt của nhân dân.
Và phân biệt được sự khác nhau giữa nền dân chủ tư sản.
Mà tôi hẳng mơ ước với nền dân chủ nhân dân.
Con đẻ của cách mạng tháng 8.
Nhờ có quan điểm trọng dụng hiền tài.
Đúng đắn, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã thu hút.
Và lựa chọn được những người có cảm tình.
Và nhiệt tình với chính quyền cách mạng.
Những người có đức tài, có trình độ.
Năng lực chuyên môn và kỹ năng hành chính.
Kỹ năng quản trị và điều hành nền hành chính công quyền.
Vào sự nghiệp xây dựng chính quyền cách mạng.
Và kháng chiến kiến quốc.
Có thể khẳng định.
Quan điểm và nghệ thuật trọng dụng nhân tài.
Của Chủ tịch Hồ Chí Minh là kết tinh truyền thống.
Dùng người của cha ông ta trong lịch sử.
Là đỉnh cao của nghệ thuật hay phương sách.
Dùng người, bí quyết thành công của sự nghiệp.
Dựng nước và giữ nước của dân tộc ta.
Ngày nay, trong sự nghiệp công nghiệp hóa.
Hiện đại hóa đất nước, mở cửa hội nhập.
Khu vực và thế giới, làm cho dân giàu.
Nước mạnh, xã hội công bằng và văn minh.
Chúng ta cần phải có, phải biết trọng dụng.
Nhân tài hơn bao giờ hết.
Cần phải có chiến lược phát triển.
Nhân tài của đất nước.
Chìa khóa, kim chỉ nam để phát hiện.
Đào tạo, bồi dưỡng, sử dụng và trọng dụng.
Nhân tài cho sự nghiệp xây dựng và bảo vệ.
Đất nước là quan điểm và nghệ thuật.
Trọng dụng nhân tài của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi phần trích bài.
Quan điểm và nghệ thuật trọng dụng nhân tài.
Của Chủ tịch Hồ Chí Minh trong xây dựng.
Chính quyền cách mạng và kháng chiến kiến quốc.
Của Phó Giáo sư Tiến sĩ Văn Tất Thu.
Nguyên Thứ trưởng Bộ Nội vụ.
Bài đăng trên cổng thông tin điện tử Bộ Nội vụ.
Chương trình tạm dừng ở đây.
Xin chào và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.